Trong khuôn khổ các hoạt động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019 diễn ra tại tỉnh Quảng Nam.
Ngày 3 tháng 5 tại thành phố Tam Kỳ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp tổ chức đối thoại Hội đồng Quốc gia về an toàn vệ sinh lao động năm.
Hơn 200 đại biểu đại diện các tỉnh thành, ngành trong cả nước tham dự đối thoại.
Các đại biểu tập trung thảo luận đối thoại các vấn đề thường xảy ra trong thực tiễn.
Như điều tra về tai nạn lao động, xử phạt hành chính vi phạm về an toàn vệ sinh lao động.
Những yêu cầu về quản lý máy móc thiết bị, các tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật an toàn lao động.
Những vấn đề thiết thực như hoạt động hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Những quy định về hoạt động kiểm định kỹ thuật an toàn lao động, hoạt động thanh tra kiểm tra.
Đối với các đơn vị dịch vụ huấn luyện và kiểm định kỹ thuật an toàn lao động.
Các giải pháp tăng cường tuyên truyền, giáo dục truyền thông cho người sử dụng lao động.
Và các quy định hướng dẫn có liên quan đến quan trắc môi trường lao động.
Khám bệnh nghề nghiệp là những vấn đề có liên quan trực tiếp đến người lao động.
Và người sử dụng lao động cần phải được xử lý một cách hài hòa.
Để tiến tới xây dựng hoàn thiện chính sách về vệ sinh an toàn lao động.